Liên quan đến vụ việc hai nhóm thanh niên dùng hung khí đánh nhau gây thương tích tại bãi giữ xe của một quán karaoke ở phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vào tối ngày 15 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Hòa vừa khởi tố bắt tạm giam thêm một đối tượng là Lê Khắc Trung, chú xã Suối Tiên, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Trong lúc ăn nhậu tại bãi giữ xe của quán karaoke, do mâu thuẫn với một nhóm thanh niên cùng đó, Trung đã cùng Trần Xuân Lương, chú phường Hòa Hiệp Nam, gây sự với nhóm thanh niên kia.
Bị đuổi đánh, Trung và Lương đã gọi thêm đồng bọn dùng hung khí ẩu đả khiến hai nam thanh niên bị thương, trong đó có một người tỷ lệ thương tích lên đến 33.
Cũng về hành vi này, trước đó công an thị xã Đông Hòa cũng đã bắt tạm giam đối tượng Trần Xuân Lương.